Thưa quý vị, năm 2023 sẽ là năm thứ ba chính phủ cho phép người dân sử dụng pháo hoa vào dịp lễ Tết.
Chính vì vậy mà sản phẩm pháo hoa của nhà máy Z121 đang được người dân tìm mua, khiến giá pháo hoa tăng chóng mặt.
Năm nay thì nhà máy cũng đã nghiên cứu sản xuất và đưa ra thị trường một số loại pháo hoa mới nên sức hút lại càng tăng.
Tuy nhiên thì việc mua bán cần phải theo đúng quy định của pháp luật, người dân cần mua hàng tại các cửa hàng được phép kinh doanh.
Chứ không được mua tùy tiện trên mạng xã hội, tránh tiền mất tật mang.
Cứ gần đến Tết Nguyên đán, thị trường pháo hoa Z121 lại sôi động bởi nhu cầu ngày càng cao của người dân.
Năm nay, nhiều loại pháo hoa mới nên đã thu hút sự tò mò, khiến mặt hàng này trở nên hot hơn bao giờ hết.
Đặc biệt là loại dàn phun hoa được bán ra thị trường có tầm bắn cao từ 5 đến 20 mét, tạo ra nhiều màu sắc khác nhau.
Nắm bắt xu thế, trên mạng xã hội, sản phẩm pháo hoa này được bán công khai để kiếm lời, giá gấp 2 đến 3 lần so với giá niêm yết.
Cư dân mạng cho rằng để tránh tiền mất tật mang, người dân cần thận trọng, tránh rơi vào bẫy của kẻ xấu lợi dụng để trục lợi.
Nếu mua được đúng giá niêm yết thì tốt, mua với giá gấp 2-3 lần thì đốt pháo là đốt tiền.
Thật buồn khi vừa thấy người dân có nhu cầu là đẩy giá lên tận trên trời.
Tôi thà không mua còn hơn là cho họ đẩy giá như vậy.
Tôi thấy không chỉ các trang mạng xã hội mà ngay cả ở các đại lý, mua được đúng giá niêm yết cũng khó.
Làm ăn theo kiểu thời vụ thế này chỉ hại những người nào nhẹ dạ cả tin.
Liệu lúc nhận hàng có phải pháo hoa thật không hay pháo hoa giả?
Thời buổi thương mại điện tử sử dụng nhanh chóng, việc chuyển tiền nhận hàng đã quá quen thuộc nên nhiều người không có sự đề phòng.
Hiện nay, nhà máy Z121 phân phối tại hệ thống 206 cửa hàng tại 56 tỉnh thành trên toàn quốc.
Mỗi người dân được mua tối đa 3 dàn pháo hoa tại các cửa hàng này.
Để đảm bảo tính pháp lý, trên mỗi dàn pháo hoa in rõ chủng loại, số lô, địa chỉ sản xuất, hướng dẫn sử dụng.
Người mua cũng được cung cấp đầy đủ hóa đơn chứng từ hợp lệ để xuất trình với các cơ quan chức năng kiểm tra.
Như vậy có thể thấy, người dân cần phải rất thận trọng khi mua sản phẩm pháo hoa.
Bởi căn cứ theo Nghị định 137 của Chính phủ, người dân chỉ được phép mua ở cơ sở kinh doanh hợp pháp theo quy định của pháp luật.
Việc mua bán, tàng trữ pháo hoa qua các trang mạng xã hội đều bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Cư dân mạng cho rằng để tránh tiếp tay gây náo loạn thị trường pháo hoa.
Người dân nên giao dịch trực tiếp tại các cửa hàng được ủy quyền, xác lập giấy tờ, hợp đồng rõ ràng.
Để có căn cứ giải quyết khi phát sinh tranh chấp hàng giả, hàng nhái.
Đồng thời, hạn chế giao dịch qua điện thoại, mạng xã hội để tránh rủi ro.
Hiện đang tồn tại rất nhiều tài khoản ngân hàng giả mạo, không chính chủ.
Do đó, người dân không nên tin tưởng để tránh sập bẫy lừa đảo.
Tôi thấy mọi người nếu mua cần phân biệt rõ pháo hoa không nổ được phép sử dụng và pháo hoa nổ không được phép sử dụng.
Sau khi mua nộp lại hóa đơn chứng tử cho cơ quan công an nơi cư trú và dự định sử dụng để quản lý.
Chỉ người mua có tên trong hóa đơn và gia đình được sử dụng, nghiêm cấm.
Mua và bán lại hoặc cho tặng.
Với khách hàng có nhu cầu, bên cạnh vấn đề giá cả thì cần cân nhắc kỹ địa chỉ bán pháo hoa.
Để mua được sản phẩm chính hãng có đầy đủ giấy tờ pháp lý.
Đừng tự ý vì sự tiện lợi trên mạng mà bị ảnh hưởng, Tết sắp đến rồi.
Nhu cầu của người dân tăng cao dẫn đến tình trạng loạn giá pháo hoa Z121.
Mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục cư dân mạng ngày hôm nay.
quan điểm cũng như suy nghĩ của các bạn như thế nào
hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của truyền hình công an nhân dân